Thưa quý vị, ngày 10 tháng 5 vừa qua, Ban Thường vụ Tỉnh ủy họp quyết định thi hành kỷ luật cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với một trưởng phòng cảnh sát thuộc Công an tỉnh Bình Phước do vi phạm nồng độ cồn gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo đó, qua xem xét báo cáo của Đảng ủy Công an tỉnh Bình Phước về đề nghị thi hành kỷ luật Thượng tá Đào Văn Thêm.
Trưởng phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, Công an tỉnh Bình Phước do điều khiển ô tô tham gia giao thông có nồng độ cồn.
Gây tai nạn giao thông hậu quả nghiêm trọng.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét, xử lý kỷ luật đối với ông Đào Văn Thêm theo quy định.
Ngày 23 tháng 4, Ban Thường vụ Tỉnh ủy họp quyết định thi hành kỷ luật, cách tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Đào Văn Thêm.
Ngoài ra, Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Bình Phước đã kỷ luật khiển trách đối với ông Nguyễn Ngọc Công, Phó Bí thư thị ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Phước Long.
Ông Đặng Sông Pha, trưởng ban tổ chức thị ủy Phước Long về việc ký phê duyệt quyết toán các chứng từ chi trùng của phòng nội vụ thị xã Phước Long.
Riêng ông Nguyễn Việt Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Phước Long bị kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc về nội dung trên.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Bình Phước, kết quả kiểm tra nhận thấy Đảng ủy Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Phước có những hạn chế khuyết điểm trong lãnh đạo, chỉ đạo xây dựng, tổ chức thực hiện quy chế làm việc nhiệm kỳ
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy yêu cầu ông Trần Thế Anh, Phó Giám đốc phụ trách Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch và Đảng ủy Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch kiểm điểm nghiêm túc, rút kinh nghiệm sâu sắc đối với những hạn chế khuyết điểm đã được chỉ ra.
Những ngày qua, mạng xã hội liên tục chia sẻ thông tin về một nữ bác sĩ trẻ bị tấm kính lớn đổ vào người khi đang ngồi với bạn tại một quán cà phê. Được biết, nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, quê quán ở Diễn Châu, Nghệ An, có nguy cơ liệt hoàn toàn sau tai nạn nghiêm trọng ở quán cà phê.
Ngày 9 tháng 5, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn đã đến thăm và động viên nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý đang điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Thông tin về tình trạng sức khỏe của nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý, các thầy thuốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết, sau tai nạn hy hữu xảy ra vào tối 20 tháng 4 vừa qua, Lý nhập viện trong tình trạng đa chấn thương, vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống, làm hai chân liệt hoàn toàn, gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín, tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan độ 4, chấn thương lách độ.
2 ngày sau khi nhập viện, các bác sĩ Bệnh viện Đại học Y Hà Nội đã phẫu thuật cho Lý. Mới đây, bác sĩ Lý tiếp tục được phẫu thuật lần 2. Hiện bệnh nhân đang theo dõi sức khỏe tại phòng hậu phẫu.
Chia sẻ với bác sĩ Lý, Thứ trưởng Trần Văn Thuấn động viên nữ bác sĩ cố gắng vượt qua những cơn đau thể chất, yên tâm điều trị. Ông cũng yêu cầu các bác sĩ của Bệnh viện Đại học Y Hà Nội tập trung hỗ trợ tối đa, sát sao quá trình điều trị cho nữ bác sĩ.
Nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý vừa tốt nghiệp bác sĩ nội trú ung thư, hiện đang công tác tại Bệnh viện K. Được biết hiện mẹ của bác sĩ Lý cũng đang bị bệnh u lympho, một thể bệnh ung thư máu tiên lượng nặng, hiện cũng đang điều trị tại Bệnh viện K.
Bố của chị Lý là bộ đội làm việc xa nhà từ lâu, chị Lý còn một người em trai. Chứng kiến gia đình chật vật xoay sở viện phí để điều trị cho bác sĩ Lý, những ngày qua trên mạng xã hội, bạn bè, đồng nghiệp, đồng hương quê Nghệ An đã có nhiều thông tin kêu gọi mọi người chung tay, góp sức hỗ trợ, chia sẻ và động viên nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý. Nga Vũ xin kính chào quý vị đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin, còn bây giờ xin mời quý vị cùng theo dõi phần nội dung chi.
Thưa quý vị, vừa qua vụ một nữ bác sĩ trẻ đang công tác tại bệnh viện K Hà Nội bất ngờ bị tấm kính đổ vào người khi đang ngồi tại một quán cà phê đã gây xôn xao dư luận. Được biết, ngay sau khi sự việc xảy ra, nữ bác sĩ chỉ kịp gọi về cho gia đình báo là mình sắp hôn mê và nói lời cảm ơn cha mẹ.
Tối ngày 20 tháng 4, bác sĩ Hoàng Minh Lý, 29 tuổi, đang công tác tại Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Thanh Trì, Hà Nội, cùng bạn bè uống cà phê tại phố Thái Hà, Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Trời đổ cơn giông, một tấm kính lớn từ tầng 2 của tòa nhà đã đổ sập xuống người cô. Ngay lập tức, bạn bè đã đưa bác sĩ Lý vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu trong tình trạng vỡ nhiều thân đốt sống, tổn thương tủy sống gây liệt hoàn toàn hai chân, gãy nhiều xương sườn gây chấn thương ngực kín, tràn máu tràn khí màng phổi hai bên, chấn thương gan cấp độ 4, chấn thương lách độ 2.
Ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bố của bác sĩ Lý, không giấu được nước mắt khi nghĩ đến con. Nữ bác sĩ nhỏ nhắn, nhanh nhẹn và luôn tự lập trong học tập, cuộc sống, giờ đây chỉ nằm im, mọi sinh hoạt ăn uống đều nhờ bố chăm sóc.
Người cha này nhớ lại khoảng 21 h 45 phút ngày 20 tháng 4, khi chuẩn bị đi ngủ, ông bất ngờ nhận được số điện thoại lạ gọi đến. Đó là giọng nói của con gái.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm, con sắp hôn mê rồi.
Bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con, con cảm ơn công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Lúc con nói vậy, ông còn tưởng con nói đùa vì số điện thoại lạ, nhưng con nói thêm mình được bạn đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu.
Đây là điện thoại của bạn. Lúc này chân tay ông bùn rùn, hụt hẫng vô cùng. Vợ và con trai ông ở quê cũng điện thoại và kể về việc Lý gọi về nhà. Sau đó cả gia đình vội vàng ra Hà Nội.
5 giờ sáng ngày 21 tháng 4, gia đình vào tới khoa cấp cứu Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Lúc này Lý đã hôn mê. Các bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe của cô tiên lượng rất nặng, cả nhà chỉ có thể ngóng tin con từ bác sĩ điều trị.
Sau nhiều ngày điều trị, hiện tại bác sĩ Lý tỉnh táo, có thể giao tiếp đơn giản với người thân. Tuy nhiên, cô bị liệt nửa thân dưới do chấn thương ở cột sống.
Kể về con gái, người cha nước mắt lăn dài chia sẻ Lý và em trai đều do mẹ chăm sóc bởi bố là bộ đội đóng quân ở miền biên giới, cách nhà 200 km, một năm về nhà được vài lần.
Từ lớp 1 đến khi tốt nghiệp bác sĩ nội trú, Lý đều đạt loại giỏi.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa, nghe lời khuyên của bố chọn ngành học cứu người, Lý quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Hoàn thành xuất sắc chương trình học, bác sĩ Lý được ký hợp đồng làm việc tại Bệnh viện K.
Khi con đường tương lai đang rộng mở, tai nạn bất ngờ ập đến đã hủy hoại cuộc đời của bác sĩ trẻ.
Nhớ đến con, ông Thành cho biết con gái mình rất tự lập, con còn ấp ủ nhiều dự định.
Còn muốn đi nước ngoài học tiến sĩ.
Thạc sĩ bác sĩ Phan Văn Tân, Hội trưởng Hội đồng hương Nghệ An tại Đại học Y Hà Nội cho biết.
Mẹ bác sĩ Lý cũng là bệnh nhân ung thư đang điều trị tại bệnh viện K.
Chứng kiến gia đình chật vật xoay sở viện phí để điều trị cho bác sĩ Lý.
Anh Tân đã gửi thư ngỏ kêu gọi sự hỗ trợ chia sẻ của cộng đồng.
Bác sĩ Tân chia sẻ, di chứng của Lý quá nặng nề, bởi vậy việc điều trị sẽ rất lâu dài.
Hiện bác sĩ Lý cần phải trải qua phẫu thuật cố định.
Giải ép cột sống.
Ngày 9 tháng 5 vừa qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Hà Văn Tuấn, sinh năm 1991, trú tại Mai Châu.
Về hành vi sát hại người và tàng trữ sử dụng trái phép súng săn.
Được biết trong khi uống rượu, Hà Văn Nghĩa đã lặp đi lặp lại việc phê phán súng của Tuấn là đồ đều, bắn kém.
Tức giận vì liên tục bị chê, Tuấn đã bắn Nghĩa, khiến bị nạn tổn hại 13% sức khỏe.
Theo cáo trạng, thời gian từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2023, Hà Văn Tuấn đã nhiều lần lên mạng xã hội.
Đặt mua linh kiện để chế tạo súng săn và 1 kg đạn trì.
Sau đó Tuấn tự lắp ráp thành khẩu súng hơi PCP với mục đích đi săn bắn.
Trước ngày 16 tháng 8 năm 2023, Tuấn cùng ba người gồm Hà Văn Linh, Hà Văn Đạt và Hà Văn Nghĩa.
Ngồi ăn cơm, uống rượu tại lèo hoang trên đồi Pú Nhàn thuộc xóm Bước, xã Xăm Khỏe.
Trong lúc uống rượu, Hà Văn Nghĩa đã nhiều lần chê súng của Tuấn là súng đẻo, bắn kém, dẫn tới lời qua tiếng lại.
Do bực tức vì Hà Văn Nghĩa tiếp tục ra mồm chê bai, Tuấn đã lấy khẩu súng hướng về phía Nghĩa.
Thấy vậy, Nghĩa thách thức và Tuấn đã bóp cò.
Đạn nổ trúng vào phần má trái của Hà Văn Nghĩa, dẫn tới hậu quả tổn thương 13% sức khỏe.
Đáng chú ý, trước khi gây án, Tuấn đã bị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Mai Châu.
Ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí có tác dụng như súng săn.
Với hành vi phạm tội nêu trên, Hà Văn Tuấn đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Châu.
Thay đổi quyết định truy tố từ tội cố ý gây thương tích sang tội giết người.
Và khởi tố bổ sung về tội tàng trữ sử dụng trái phép súng săn.
Tại phiên tòa xét xử, sau khi xem xét toàn diện nội dung vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đã tuyên phạt Hà Văn Tuấn mức án 60 tháng tù về hành vi sát hại người khác theo khoản 2, điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Và 9 tháng tù về tội tàng trữ sử dụng trái phép súng săn theo khoản 1 điều 306 Bộ luật hình sự.
Tổng hình phạt phải chấp hành là 69 tháng tù.
Liên quan đến vụ quán bánh mì chảo cột điện bị tố có giòi bò trong pate, đại diện chuỗi quán ăn cho hay.
Đã quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình sau khi khách phát hiện sự việc vào hôm 7 tháng 5.
Tối ngày 9 tháng 5.
Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cột điện quán cho biết quyết định đình chỉ vĩnh viễn hoạt động cơ sở Thái Bình.
Vì đã không tuân thủ các nội quy và yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm, chưa quản lý được sát sao nhân viên trong quá trình bảo quản nguyên liệu.
Sự việc đã gây ra hậu quả nghiêm trọng ảnh hưởng đến khách hàng và uy tín.
Theo ban quản trị chuỗi bánh mì chảo, pate dùng cho bánh mì chảo là loại đóng khuôn được cấp đông.
Chỉ khi sử dụng mới lấy từ tủ cấp đông ra cắt và rán, nguyên liệu được nhập từ tổng hệ thống.
Phía thương hiệu này lý giải việc khách phát hiện giòi bò lúc nhúc trong pate có thể do quá trình bảo quản pate.
Tại cơ sở Thái Bình chưa đảm bảo quy định khiến pate bị hỏng.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, đơn vị này đã gọi điện xin lỗi ba khách hàng.
Chuỗi bánh mì chảo này thừa nhận sai sót không chỉ do lỗi phía cơ sở mà còn do lỗi của hệ thống.
Khi chưa giám sát chặt chẽ, thường xuyên các cơ sở tỉnh.
Ban quản trị chuỗi bánh mì chảo cho hay đã thông báo tới tất cả cơ sở trong hệ thống.
Yêu cầu ra soát lại hoạt động vệ sinh và công tác quản lý nhân sự.
Cử cán bộ giám sát tới kiểm tra một lần nữa toàn bộ cơ sở, tránh xảy ra sự việc tương tự.
Ngày 8 tháng 5, mạng xã hội lan truyền đoạn video giòi bò lúc nhúc trong miếng pate.
Tại quán bánh mì trèo ở Thái Bình.
Theo tìm hiểu, nhóm khách đến quán gồm 3 người.
Ngay sau khi phát hiện sinh vật lạ trong chảo thức ăn, họ lập tức báo nhân viên.
Dù nhân viên đề nghị đổi cháo mới, nhóm khách từ chối dùng bữa và rời đi.
Đoạn video nhanh chóng gây xôn xao, thu hút hàng nghìn lượt tương tác và hơn 1 triệu lượt xem.
Liên quan vụ 4 tàu cá ở Quảng Bình gặp nạn trên biển, mới đây Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Đã chỉ đạo đơn vị liên quan đề nghị Trung Quốc tăng cường phương tiện, lực lượng phối hợp.
Tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Thông tin từ người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng đưa ra chiều ngày 9 tháng 5.
Khi trả lời câu hỏi của báo chí đề nghị cung cấp thông tin vụ tàu cá ở Quảng Bình gặp nạn.
Trên biển gần đây và công tác bảo hộ công dân.
Bà Hằng dẫn thông tin của các cơ quan chức năng cho biết ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 5.
Bốn tàu cá của tỉnh Quảng Bình cùng 24 ngư dân gặp nạn trên biển.
Các lực lượng chức năng cũng như tàu cá của Việt Nam đã phối hợp với lực lượng tìm kiếm.
Cứu nạn của Trung Quốc tích cực tìm kiếm cứu nạn các ngư dân.
Bà Hằng cho biết, cho đến thời điểm này, các lực lượng đã cứu được 13 ngư dân.
Tìm thấy một ngư dân thiệt mạng và đang tích cực tìm kiếm 10 ngư dân còn lại.
Sau khi nhận được thông tin, Bộ Ngoại giao đã làm việc với Đại sứ quán Trung Quốc tại Hà Nội.
Cũng như chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Bắc Kinh thông tin cho cơ quan tìm kiếm cứu nạn của Trung Quốc.
Đề nghị Trung Quốc tăng cường cử các lực lượng cần thiết để tiến hành cứu nạn.
Tìm kiếm các ngư dân đang mất tích.
Bà Phạm Thu Hằng cho biết, đến nay cơ quan chức năng của Trung Quốc đã cử phương tiện phối hợp.
Với Việt Nam để hỗ trợ các hoạt động tìm kiếm, cơ quan chức năng của Việt Nam đang phối hợp.
Chặt chẽ với phía Trung Quốc để tích cực tìm kiếm cứu nạn ngư dân.
Theo dõi cập nhật tình hình vụ việc và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ công dân tạm thời.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 2 tháng 5, một tàu cá Quảng Bình mang số hiệu QB 92699 TS.
Do ông Nguyễn Đức Trung, chú huyện Bố Trạch, Quảng Bình làm chủ cũng chìm trên biển.
Một thuyền viên trên tàu được một tàu cá địa phương cứu sống, 6 thuyền viên còn lại đang mất tích.
Đến đêm ngày 3 tháng 5, một tàu cá khác mang số hiệu QB.
614 TS bị mất liên lạc trên biển, trên tàu có 5 thuyền viên.
Cũng trong đêm này, hai tàu cá QB 93712 TS và QB 92101 TS gặp nạn và chìm trên biển.
Hai ngư dân trên hai tàu cá này được các tàu địa phương phát hiện, cứu kịp thời để đưa vào bờ.
Tuy nhiên vì sức khỏe yếu, chủ tàu QB 93712 TS là ông BVT, chú huyện Bố Trạch đã tử vong.
Như vậy đến nay đã có 13 ngư dân trên 4 tàu cá gặp nạn.
Đã được cứu, một người tử vong, 10 người còn lại đang mất tích.
Sáng ngày 10 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị trấn Đồng Lộc, huyện Can Lộc, Hà Tĩnh xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra vụ án mạng.
Được biết do có mâu thuẫn, người đàn ông 45 tuổi ở Hà Tĩnh đã dùng dao tấn công hai người phụ nữ.
Khiến chị NTL sinh năm 1987, quê xã Trung Lộc, huyện Can Lộc tử vong tại chỗ.
Theo lãnh đạo địa phương, khoảng 18 h 30 phút ngày chín tháng 5, do mâu thuẫn cá nhân.
nguyễn văn bắc sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Chú thị trấn Đồng Lộc, đã dùng dao đâm chị L, hàng xóm của Bắc, và chị NTTT, sinh năm 2007, cháu gái của Bắc.
Phát hiện sự việc, người dân đưa hai nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Can Lộc cấp cứu.
Song do vết thương nặng, chị L được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh điều trị.
Theo đại diện Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh, bệnh nhân L được tiếp nhận với vết thương mạn sườn trái.
Lúc chuyển vào, bệnh nhân trong tình trạng ngừng tuần hoàn, được cơ sở y tế tuyến dưới đặt ống nội khí quản, song do vết thương nặng nên đã tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Đồng Lộc cho biết, sau khi gây án, nghi phạm bị công an tạm giữ lấy lời khai.
Lực lượng chức năng cũng làm việc với người liên quan để làm rõ nguyên nhân.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi làm 6 người tử vong, 5 người bị thương ở Đồng Nai.
Mới đây, Công an tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam giám đốc công ty gỗ Bình Minh liên quan đến vụ việc.
Ngày 10 tháng 5, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với ông Feng Yang, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh, đóng trên địa bàn xã Thiện Tân, huyện Vĩnh Cửu.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động theo điều 295 Bộ luật hình sự.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh tạm hoãn xuất nhập cảnh.
Người nước ngoài để phục vụ điều tra liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người tử vong.
5 người bị thương xảy ra tại công ty trên.
Sáng 1 tháng 5, vụ nổ lớn xảy ra tại khu vực xưởng bán thành phẩm công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh.
Làm 6 người tử vong, trong đó có một người quốc tịch Trung Quốc.
Năm công nhân khác đang làm việc gần đó bị thương nặng được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất.
Thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân là do lỗi kỹ thuật.
khiến lò hơi phát nổ, gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Đồng Nai, trong quá trình hoạt động, công ty có lắp đặt lò hơi.
Dạng ống nước, công suất sinh hơi 1.000 kg trên giờ ở bên ngoài, cạnh vách tôn xưởng bán thành phẩm.
Ngày 30 tháng 4, công ty phát hiện có trục trặc về mặt kỹ thuật, đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị.
Đến để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa. Tuy nhiên, sáng mùng 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra.
Vận hành lò hơi thì lò hơi phát nổ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn gỗ Bình Minh do ông Feng Yang, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc.
Làm giám đốc, hoạt động trong lĩnh vực gia công chế biến đồ gỗ gia đình.
Công ty có khoảng 200 lao động, riêng thời điểm xảy ra vụ tai nạn trên có 42 công nhân đang làm việc.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch thực hiện chương trình công tác phòng chống AIDS ma túy.
Mại dâm trên địa bàn năm 2024, thành phố đặt mục tiêu khống chế tỷ lệ nhiễm HIV trong cộng đồng dân cư.
Giảm trường hợp tử vong do AIDS, kịp thời đấu tranh, phát hiện xử lý về tội phạm và tệ nạn ma túy mại dâm.
Để đạt được những mục tiêu trên, thành phố đưa ra các biện pháp để tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật.
Vận động người dân phòng chống HIV/AIDS, ma túy mại dâm bằng nhiều hình thức.
Các cơ quan tại địa phương thực hiện đồng bộ các biện pháp nắm chắc tình hình từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Không để bị động, bất ngờ, không đi sau tội phạm.
Ubnd tp hcm cũng yêu cầu các lực lượng chủ động phân tích, nhận diện, dự báo chính xác tình hình tội phạm ma túy nổi lên.
Nhất là các phương thức thủ đoạn mới, hoạt động có tổ chức, liên tỉnh, xuyên quốc gia, sử dụng công nghệ cao.
Trước đó, Công an tp Hcm cần tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây mua bán, vận chuyển ma túy vào thành phố.
Các cơ sở sản xuất ma túy tổng hợp trái phép, các điểm tụ điểm mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện.
Thành phố cũng yêu cầu tăng cường kiểm soát các hoạt động hợp pháp liên quan đến ma túy, tổng ra soát.
Quản lý chặt khí N2O, khí cười và tiền chất công nghiệp.
Đối với việc phòng chống tệ nạn mại dâm, tp Hcm đề nghị tăng cường công tác phối hợp liên ngành để phòng ngừa.
Đồng thời, các cơ quan cần nghiên cứu, xây dựng, hướng dẫn hình thành mạng lưới cung cấp dịch vụ.
Các gói dịch vụ hỗ trợ người bán dâm hòa nhập cộng đồng, hỗ trợ kỹ thuật xây dựng mô hình thí điểm có hiệu quả ở một số địa phương.
Theo kế hoạch, Công an tp Hcm cần tập trung đấu tranh triệt phá các đường dây tổ chức, môi giới mại dâm.
Phối hợp kiểm tra, kiểm soát và xử lý các tổ chức hoạt động mại dâm trong các cơ sở kinh doanh dịch vụ có điều kiện.
Lực lượng công an cần phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông ngăn chặn và xử lý các hoạt động môi giới mại dâm sử dụng công nghệ cao.
Ubnd tp hcm cũng yêu cầu các cơ quan từng bước nâng cao và phát huy hiệu quả hướng trinh sát.
Theo dõi tội phạm và tệ nạn xã hội qua mạng internet.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật. Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 10 tháng 5, đại diện lãnh đạo phường Tân Hương, thành phố Phổ Yên, Thái Nguyên xác nhận vụ tai nạn liên hoàn trên đường cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên.
Khoảng 19 h ngày tám tháng 5, trên địa bàn tại đường CT 07, đoạn qua tổ dân phố Hương Đình, thuộc Tân Hương, thành phố Phổ Yên, Thái Nguyên.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và hai xe ô tô khiến lái xe máy tử vong tại chỗ.
Thời điểm trên, ô tô tải mang biển kiểm soát 98D 01xXx do anh NVC sinh năm 1989.
trú tại huyện Việt Yên, Bắc Giang điều khiển, hướng Thái Nguyên, Hà Nội và chạm với xe máy mang biển kiểm soát 20N3 21XX do tài xế HXN sinh năm 1964.
trú tại huyện Phú Lương, Thái Nguyên đi ngược chiều.
Sau đó ô tô con mang biển kiểm soát 20 LD 00XXX do anh PVD sinh năm 1987, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội điều khiển cùng chiều phía sau.
Tiếp tục va chạm với ô tô tải của anh xê.
Vụ tai nạn khiến tài xế điều khiển xe máy tử vong.
Tại hiện trường, ba phương tiện bị hư hỏng nặng.
Ngay sau đó, lực lượng cảnh sát giao thông có mặt tại hiện trường để phân luồng giao thông và giải quyết vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra nồng độ cồn của hai tài xế ô tô và không phát hiện vi phạm.
Chiều 9 tháng 5, anh Trần Văn Tiền, nhân viên an ninh sân bay Nội Bài Hà Nội, phát hiện một chiếc vali bị bỏ quên tại nhà ga T2.
Quan sát khoảng 5 phút không thấy ai nhận, nam nhân viên đã báo cho bộ phận trực camera an ninh.
Hình ảnh camera cho thấy chủ nhân đã lên xe và rời khỏi nhà ga.
Anh Tiền liền báo cho đồng đội để kiểm tra an ninh đối với hành lý bỏ quên theo quy định.
Sau khi kiểm tra, lực lượng chức năng xác định vali có chứa laptop, iPad, hai chiếc đồng hồ, tiền mặt.
Thẻ ngân hàng có tên LCT và rất nhiều trang sức kèm giấy tờ mua bán với tổng số tiền lên tới hơn 200 triệu đồng.
Anh Tiền lần theo số điện thoại có trong chiếc vali.
Tại thời điểm anh gọi, người nghe điện thoại là chị LCT vẫn không tin mình đã quên vali.
Xin chờ dừng xe để kiểm tra.
Lúc đó chị T đã về gần đến thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Được biết, chị LCT cùng con trai là hành khách đi trên chuyến bay KE 0164 từ Thổ Nhĩ Kỳ về Việt Nam lúc 15 h ngày chín tháng 5.
Chị cho biết con trai chị phải sử dụng xe lăn, lên xuống xe phải có người hỗ trợ.
Lúc lên xe rời sân bay, do mải hỗ trợ con nên chị đinh ninh là lái xe đã chất hành lý lên rồi.
Trở lại sân bay nhận hành lý thất lạc, nữ hành khách gửi lời cảm ơn sâu sắc và lòng biết ơn đến nhân viên an ninh.
Sân bay Nội Bài.
Giá vàng SJC vừa được các doanh nghiệp điều chỉnh lên mức 92 triệu đồng một lượng, mức cao nhất từ trước đến nay.
Như vậy chỉ trong 2 ngày, giá vàng miếng SJC tăng 3 triệu đồng một lượng.
Giá vàng miếng liên tục phá kỷ lục đã lập trước đó và được dự báo tăng lên 100 triệu đồng một lượng trong ngày 9 tháng 5.
Ông Lê Xuân Nghĩa, thành viên Hội đồng Tư vấn Chính sách Tài chính Tiền tệ Quốc gia, phân tích rằng giá vàng tăng mãi tác động tới tâm lý rất lớn.
Điều này khiến người dân tìm cách mua vàng để tích trữ và bảo toàn.
Như vậy một lượng vốn lớn không đi vào sản xuất kinh doanh.
Nói về câu chuyện đấu thầu vàng để hạ nhiệt giá vàng, ông Nghĩa không đồng tình với việc đấu thầu này.
Ông Nghĩa khẳng định đấu thầu không phải là biện pháp để tăng nguồn cung.
Quan trọng nhất tăng nguồn cung là cho phép ngân hàng thương mại, doanh nghiệp vàng được nhập khẩu vàng.
Nhà nước chỉ nên kiểm soát bằng thuế.
Nếu cho phép nhập khẩu vàng, ngay lập tức trong vòng một tuần, giá vàng trong nước và giá thế giới sẽ liên thông.
Nhập khẩu vàng từ Singapore, Hồng Kông, Trung Quốc, Thái Lan về Việt Nam rất nhanh. Mới đây, ông Phạm Văn Thăng, trưởng phòng du lịch, Sở Văn hóa.
Thể thao và Du lịch tỉnh Điện Biên thông tin, từ đầu năm đến hết ngày 7 tháng 5, tỉnh Điện Biên đã đón hơn 1 triệu lượt khách du lịch, trong đó có hơn 4.800 khách quốc tế, tổng doanh thu từ hoạt động du lịch hơn 1.800 tỷ đồng. Chỉ tính riêng từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 7 tháng 5, tỉnh Điện Biên đón 371.000 lượt khách du lịch, tổng thu từ hoạt động du lịch đạt trên 390 tỷ đồng. Trong những ngày cao điểm tổ chức các hoạt động.
70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, Bảo tàng Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và các điểm di tích lịch sử như đồi A1.
Nghĩa trang liệt sĩ A1 đón hàng ngàn lượt khách tham quan mỗi ngày.
Lượng khách tăng đột biến khiến tất cả các khách sạn, nhà nghỉ lớn trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ và vùng ngoại ô đều quá tải.
Chính quyền Điện Biên phải huy động thêm người dân kinh doanh homestay.
Hỗ trợ ở mức tối đa cho du khách lưu trú nhưng vẫn không thể đảm bảo.
Tình trạng quá tải du khách khiến nhiều người dân đã chủ động tìm kiếm và hỗ trợ du khách về gia đình ở miễn phí. Trong dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ và triển khai các hoạt động của năm du lịch quốc gia.
Lượng khách đi và đến Điện Biên đã tăng mạnh trong những ngày vừa qua, có ngày tăng gấp 5 lần ngày thường.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ trộm bò với số lượng lớn xảy ra trong thời gian dài trên địa bàn mà đơn vị vừa triệt phá.
Hai đối tượng đánh xe tải từ tỉnh Đắk Nông đến huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm với 40 con bò.
Sau đó đưa bò trộm được về lại Đắk Nông để tiêu thụ.
Trước đó, xuất phát từ việc nhiều hộ nuôi bò trên địa bàn huyện Hàm Thuận Bắc.
Nhưng ban đêm không dẫn bò về mà cột ngoài đồng gốc cây nên hai đối tượng Đào Văn Hưng sinh năm 1900.
Và Nguyễn Đình Nghĩa sinh năm 1967, cùng ngụ huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông, đi xe tải từ Đắk Nông xuống huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận trộm bò.
Từ tin báo hàng loạt vụ mất trộm bò của người dân, Công an huyện Hàm Thuận Bắc xác định đây là đường dây trộm bò có tính chuyên nghiệp.
Nên đã lập chuyên án điều tra.
Chỉ trong thời gian ngắn, đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an huyện Hàm Thuận Bắc đã bắt giữ Đào Văn Hưng và Nguyễn Đình Nghĩa.
Qua điều tra, công an xác định từ tháng 8 năm 2023 đến nay, hai đối tượng này đã thực hiện chót lọt 6 vụ trộm với 40 con bò, tổng giá trị hơn 300 triệu đồng.
Đặc biệt trong đêm ngày 7 tháng 4, hai đối tượng Hưng và Nghĩa đã trộm 16 con bò trị giá khoảng 150 triệu đồng của hai gia đình ở xã Thuận Hòa, huyện Hàm Thuận Bắc.
Và may mắn 16 con bò trên đã được thu hồi trả về cho khổ chủ.
Trước khi ra tay thực hiện các vụ trộm, đối tượng thường có sự tính toán tinh vi, dùng xe máy để đi theo quan sát trước.
Các vị trí cột bò, tính toán vị trí dừng xe tải để đưa bò lên xa vị trí nhà dân để tránh phát hiện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua, chỉ vì chơi hụi, nhiều người đã phải đau đớn mất đi những số tiền lớn.
Mới đây tại Bình Dương, bị can Tạ Thị Dân, sinh năm 1959, đã tự kê khống tên của các hụi viên vào danh sách, thu lợi bất chính.
Số tiền mà người đàn bà này lừa đảo là hơn 13 tỷ đồng.
Ngày 9 tháng 5, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tạ Thị Dân.
Sinh năm 1959, ngụ thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, quy định tại khoản 4, điều 174 Bộ luật hình sự.
Theo kết quả điều tra, Dân đã tự kê tên của những người không tham gia các dây hụi, thường gọi là hụi ma vào danh sách để lừa những người tham gia, thu lợi bất chính.
Bằng thủ đoạn này, Tạ Thị Dân đã chiếm đoạt của các bị hại với tổng số tiền hơn 13 tỷ đồng.
Hiện vụ án được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Hình thức chơi hụi mang nhiều rủi ro, hệ lụy và có thể biến tướng trở thành hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự quy định tại Điều 201 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân nên lựa chọn các hình thức đầu tư tiết kiệm khác phù hợp và an toàn, đúng quy định của pháp luật để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp của bản thân, phòng tránh rủi ro cũng như những vi phạm pháp luật khi tham gia.
Nhân dịp tròn 15 năm, Vịnh Lăng Cô được vinh danh là Vịnh đẹp thế giới.
Ủy ban nhân dân huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức chương trình kỷ niệm 15 năm Lăng Cô Vịnh đẹp thế giới với nhiều hoạt động sôi nổi hấp dẫn, mang đậm bản sắc văn hóa vùng miền.
Chương trình diễn ra từ ngày 10 đến 12 tháng 5 nhằm tiếp tục tôn vinh, quảng bá, phát huy và bảo tồn những giá trị tốt đẹp mà thiên nhiên ban tặng cho Lăng Cô.
Trong khuôn khổ chương trình sẽ diễn ra nhiều hoạt động nghệ thuật, các hoạt động văn hóa thể thao truyền thống và hiện đại nhằm quảng bá nét đẹp văn hóa Việt Nam đến với khách du lịch, bạn bè trong và ngoài nước như chương trình nghệ thuật đêm 11 tháng 5.
Khai trương tuyến phố đi bộ đường Nguyễn Văn ở ven đầm Lập An ngày 10 tháng 5, dù lượn từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 5, biểu diễn áo dài ngày 10 tháng 5, thả hoa đăng đêm mùng 10 11 tháng 5, chèo thuyền súp mùng 10 đến 11 tháng 5, lễ hội cầu ngư bài chòi, chạy jogging.
Hội chợ, bóng đá nữ, ẩm thực, hội trại, đua thuyền. Chương trình diễn ra từ ngày 10 đến ngày 12 tháng 5 nhằm tiếp tục tôn vinh, quảng bá, phát huy và bảo tồn những giá trị tốt đẹp mà thiên nhiên ban tặng cho Lăng Cô. Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.